Lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển ma túy số lượng lớn từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Hai đối tượng trong chuyên án vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội bắt giữ cùng vật chứng là 10 bánh heroin và số lượng lớn ma túy tổng hợp gồm ketamin và methamphetamine.
Vâng, thời điểm hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp và một số địa phương đã phải thực hiện giãn cách xã hội.
Và nổi lên một số thủ đoạn của tội phạm trong thời điểm này, đó chính là lợi dụng xe vận tải luồng xanh để vận chuyển những hàng hóa cấm.
Trong đó có cả vận chuyển ma túy trái phép từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Thùng xốp chứa đầy hoa quả trên xe tải vận chuyển theo dạng xe luồng xanh từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Thế nhưng dưới lớp hoa quả này là số lượng lớn ma túy heroin đóng bánh.
Tương tự, các thùng hàng khác đều chứa ma túy dạng metafetamin và ketamin.
Đây là thủ đoạn mới.
Của các đối tượng tội phạm ma túy trong thời điểm dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Chất ma túy này thì nó cũng liên quan đến.
Cái thủ đoạn mới trong cái thời gian chúng ta giãn cách xã hội, đó là cái việc đối tượng lợi dụng những cái xe trong luồng xanh được phép vận chuyển cái nhu yếu phẩm và thực phẩm của các tỉnh về Hà Nội phục vụ cái đời sống của dân. Thế thì cái đối tượng nó lợi dụng cái xe này và những xe chở thực phẩm để mà vận chuyển ma túy.
Bước đầu khi bắt giữ đối tượng, hai đối tượng này là đối tượng Hoàng Văn Linh và đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an Hà Nội.
Đã phát hiện một đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Tiêu thụ do đối tượng Hoàng Văn Linh ở Trương Mỹ, Hà Nội cầm đầu.
Với thủ đoạn trà trộn số lượng lớn ma túy vào hàng nông sản để vận chuyển từ Tây Bắc về Hà Nội.
Cùng tham gia trong đường dây này với Linh còn có đối tượng Nguyễn Văn Hùng, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này là 10 bánh heroin, 4,8 kg ketamin, 159 g methamphetamine, 6,1.
Tỷ đồng và ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
để mà thực hiện
Để mà thực hiện được thắng lợi cái chuyên án này thì cái lực lượng ma túy của toàn thành phố cũng đã tăng cường.
Tất cả lực lượng xuống cơ sở nắm bắt tình hình địa bàn cũng như là phát huy tất cả những cái biện pháp.
Nghiệp vụ để làm sao mà chúng tôi phòng ngừa và trấn áp tội phạm, không để cái tội phạm ma túy xảy ra phức tạp.
Theo cơ quan công an, công tác trinh sát, nắm tình hình đường dây tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn.
Do tình hình dịch bệnh covid mười chín đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, với sự chủ động trước những diễn biến và thủ đoạn tinh vi của tội phạm trong mùa dịch.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an Hà Nội đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm triệt phá đường dây tội phạm này, kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại